Bộ Nội vụ vừa ban hành thông tư số 08/2019 quy định chế độ báo cáo công tác ngành nội vụ. Trong đó đã nêu rõ giảm tối đa yêu cầu về số lượng, tần suất báo cáo nhằm tiết kiệm thời gian, chi phí và nhân lực.
Theo thông tư, báo cáo phải kịp thời, chính xác, đầy đủ thông tin, các số liệu phải đồng bộ, thống nhất về khái niệm, phương pháp tính và đơn vị tính, bảo đảm thuận lợi cho việc tổng hợp, chia sẻ, khai thác, sử dụng thông tin báo cáo.
Nội dung báo cáo phải rõ ràng, thống nhất, khả thi và không trùng lặp với báo cáo khác, phục vụ hiệu quả cho hoạt động quản lý, chỉ đạo điều hành của cấp có thẩm quyền trong lĩnh vực nội vụ, từ trung ương đến các bộ ngành địa phương.
Trong thời gian tới, ngành nội vụ sẽ chuyển dần từ báo cáo bằng văn bản giấy sang báo cáo bằng văn bản điện tử.
Thông tư 08 có hiệu lực thi hành kể từ ngày 25 tháng 7 năm 2019 tại các bộ, cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân tỉnh thành trực thuộc Trung ương.